Vừa qua, màn tranh hùng giữa hai ứng viên là ông Joe Biden và Donald Trump đã được ấn định vào cuối tháng 6 và đầu tháng 9 tới.
Đây được xem là diễn biến bất ngờ bởi họ phá bỏ những quy tắc và thông lệ được áp dụng từ gần 5 thập kỷ nay.
Về tranh luận công khai giữa các ứng cử viên tổng thống ở nước Mỹ.
Đáng chú ý, cả ông Biden và ông Trump đều có những tính toán riêng khi lựa chọn sẽ tranh luận trực tiếp sớm.
Trước đó, vào ngày 15 tháng 5, Tổng thống Mỹ Joe Biden đã đăng video thách đấu ông Donald Trump.
Ứng viên tổng thống của Đảng Cộng Hòa, tham gia vào hai cuộc tranh luận tổng thống năm 2024.
Tổng thống Joe Biden xác nhận ông đã nêu các điều kiện để tranh luận với ông Donald Trump trên sóng truyền hình.
Ông Biden cho biết Donald Trump đã thua ông hai cuộc tranh luận vào năm 2020.
Kể từ đó, ông ấy không xuất hiện trong một cuộc tranh luận nào nữa.
Động thái này cho thấy Tổng thống Joe Biden muốn tranh thủ các biện pháp.
Để tăng tỷ lệ ủng hộ. Trong bối cảnh các khảo sát chỉ ra người tiền nhiệm Donald Trump.
Đang dẫn trước về tỷ lệ ủng hộ ở nhiều bang chiến trường quan trọng.
Đồng thời, những thông điệp về các vấn đề cốt lõi như kinh tế của Tổng thống Joe Biden.
Dường như không gây tiếng vang lớn với cử tri.
Ngay sau đó, cựu Tổng thống Mỹ Donald Trump đã đồng ý tham gia các cuộc tranh luận trực tiếp.
Qua một bài đăng trên nền tảng mạng xã hội Truth Social.
Ông đáp trả bằng cách gọi Tổng thống Joe Biden là người tranh luận tồi tệ nhất mà ông từng đối mặt.
Theo các nhà phân tích, việc Tổng thống Biden và đối thủ Donald Trump.
Đều đồng ý tham gia cuộc tranh luận trực tiếp sớm của CNN cho thấy.
Họ muốn gây tác động từ sớm lên cử tri.
Cựu Tổng thống Trump đã từ chối tham gia tất cả những cuộc tranh luận.
Với các đối thủ trong cuộc đua sơ bộ của Đảng Cộng Hòa.
Thế nhưng trong những tuần gần đây, ông liên tục thách thức Tổng thống Biden.
Tham gia vào một cuộc tranh luận một đối một, khẳng định ông có thể làm điều này mọi lúc mọi nơi.
Chiến dịch tranh cử của cả ông Biden và ông Trump đều tin rằng.
Hai ứng viên của họ có thể tranh luận càng sớm càng tốt.
Thay vì đợi đến sau đại hội toàn quốc của Đảng Cộng hòa và Dân Chủ diễn ra vào tháng 7 và tháng
Trong những cuộc bầu cử trước đây.
Ủy ban tranh luận tổng thống thường tổ chức cuộc tranh luận đầu tiên giữa hai ứng viên vào tháng.
Trong mùa bầu cử năm nay, cả hai ứng viên đều tin rằng tổ chức tranh luận.
Theo lịch trình do Ủy ban tranh luận Tổng thống đề xuất sẽ là quá muộn.
Và không mang lại ý nghĩa gì trong thuyết phục cử tri.
Các cố vấn của ông Trump cũng bày tỏ những thất vọng đối với ủy ban.
Cơ quan chịu trách nhiệm của tổ chức tranh luận giữa ứng viên tổng thống hàng thập kỷ qua.
Suzy Willis và đồng quản lý chiến dịch Chris LaCivita đã chỉ trích cơ quan này.
Vì từ chối yêu cầu tổ chức tranh luận nhiều và sớm hơn.
Được biết, đội ngũ của ông Trump muốn có ít nhất 4 cuộc tranh luận.
Họ tin việc ông Trump và ông Biden đối đầu trực tiếp trên sân khấu tranh luận.
Chỉ có lợi cho cựu tổng thống.
Một cố vấn cho biết nhóm của ông Trump tin Tổng thống Biden đã sa sút.
Cả về tinh thần và thể chất trong 4 năm, kể từ lần cuối hai người tranh luận vào năm 2020.
Một cố vấn khác cho hay, chiến dịch tranh cử của cựu Tổng thống Trump.
Tin điều quan trọng là có thể gửi thông điệp tới cử tri trước khi họ bắt đầu ra quyết định bỏ phiếu.
Lý do mà nhóm chiến dịch của ông Biden cũng nêu ra trong thư gửi Ủy ban tranh luận Tổng thống.
Trong những tuần gần đây, sau khi Ủy ban tranh luận Tổng thống tỏ rõ.
Không muốn đồng ý với yêu cầu tổ chức tranh luận sớm.
Các cố vấn của ông Trump đã bắt đầu thảo luận về cách lách quy định của họ.
Hai nguồn tin am hiểu vấn đề nói với CNN rằng nhiều cố vấn thừa nhận họ sẽ thành công hơn.
Nếu sắp xếp được cuộc tranh luận thông qua một cơ quan truyền thông.
Các thành viên hàng đầu trong nhóm chiến dịch tranh cử của ông Biden từ lâu.
Cũng tỏ ra không tin tưởng vào ủy ban tranh luận.
Hai cố vấn hàng đầu gồm Anita Dan và Ron Klain từng đóng góp trong báo cáo năm 2015.
Về đề xuất cải tổ hệ thống tranh luận của ứng viên tổng thống.
Đối với đội ngũ của ông Biden.
Các cuộc tranh luận sớm hơn mang theo mục tiêu khác.
Đó là phơi bày sự tương phản giữa ông và cựu Tổng thống Trump.
Vào thời điểm mà nhiều cử tri tiềm năng chưa quyết định bỏ phiếu.
Họ muốn người dân Mỹ phải cân nhắc về nguy cơ nếu ông Trump trở lại Nhà Trắng.
Theo đó, chiến dịch của ông Biden xem việc nhóm ông Trump đồng ý tham gia buổi tranh luận trực tiếp.
Là chiến thắng vì tất cả nằm trong tính toán của họ.
Về phía ông Trump, Leibovitz lập luận rằng điều quan trọng với họ là Tổng thống Biden.
Đã đồng ý xuất hiện trên sân khấu cùng cựu tổng thống trong hai cuộc tranh luận kéo dài 90 phút của CNN.
vào ngày 27 tháng 6 và ABC vào ngày 10 tháng 9.
Điều mà họ từng cho rằng khó có thể xảy ra.
Ông nói cựu tổng thống đã thả mồi và nhóm của ông Biden đã cắn câu.
Giới chuyên gia cho biết, ông Joe Biden và ông Donald Trump đã làm đảo lộn tất cả.
Bởi họ bỏ qua đơn vị tổ chức liên đảng kia, tự thỏa thuận với nhau về điều kiện và thời điểm.
Tự chọn hãng truyền hình và tự quyết số lần tranh luận với nhau.
Hai điều khác biệt lớn nhất so với thông lệ là các cuộc tranh luận diễn ra sớm chưa từng thấy.
Khi họ còn chưa được phe cánh chính trị của mình đề cử làm ứng cử viên tổng thống chính thức.
Và tranh luận trực tiếp trên truyền hình nhưng không có khán giả.
Trước đó, hình thức vận động tranh cử như hiện tại được áp dụng lần đầu tiên vào năm 1960.
Và là tự phát giữa hai ứng cử viên tổng thống John F. Kennedy và Richard Nixon.
Về sau, một tổ chức liên đảng ở Mỹ được thành lập chuyên về tổ chức các cuộc tranh luận này.
Hình thức được áp dụng phổ biến nhất cho đến nay là các ứng cử viên tổng thống tranh luận với nhau ba lần.
Và các ứng cử viên phó tổng thống tranh luận với nhau một lần.
Thời điểm diễn ra các cuộc tranh luận được ấn định là sau khi các ứng cử viên đều đã được phe cánh chính trị của họ.
Chính thức đề cử làm ứng cử viên chính thức và thường chỉ trong khoảng thời gian một tháng trước ngày bầu cử.
Đến nay, cả ông Trump và Biden đều muốn tranh luận sớm hơn với nhau.
Để vừa tránh rủi ro sai sót trong phát ngôn và bất cập trong quan điểm.
Mà không còn có đủ thời gian để sửa sai và xoay chuyển tình thế.
Nếu tranh luận với nhau vào thời điểm chỉ ít ngày nữa là diễn ra cuộc bầu cử.
Cả hai đều muốn dùng việc tiến hành tranh luận từ rất sớm.
Để thể hiện sự khác biệt với nhau về cả quan điểm chính trị lẫn tính cách cá nhân.
Nhằm tranh thủ diện cử tri hiện vẫn còn trung dung hoặc không có ý định đi bầu cử.
Do vậy, ông Donald Trump cũng từng nhấn mạnh, đặc biệt đề nghị tổ chức nhiều hơn hai cuộc tranh luận.
Và để tăng thêm hứng khởi nên tổ chức ở một địa điểm rất lớn.
Mặc dù ông Joe Biden được cho là sợ đám đông.
Dù đó chỉ là vì ông ấy không hiểu được họ.
Như vậy, đội ngũ của hai ứng viên này đều tin tưởng rằng nếu tranh thủ được diện cử tri này.
Thì chắc chắn sẽ đắc cử trong lần bầu cử tổng thống tới.
Cả hai đều chủ định tận dụng khoảng thời gian có được từ sau hai cuộc tranh luận với nhau đến ngày bầu cử.
Vào việc tung ra những chiêu thức vận động tranh cử thích hợp để chinh phục diện cử tri này.
Ngoài ra, cả hai đều chỉ muốn tranh luận tay đôi với nhau.
Chứ không muốn cho bất cứ ứng cử viên thứ ba nào tham gia vào cuộc chơi.
Ông Donald Trump có ý khai thác tối đa điểm yếu của ông Joe Biden là không hoạt ngôn.
Và cho đến nay đã không ít lần nói lẫn và nhầm.
Còn ông Joe Biden lại chủ định làm cho cử tri ở Mỹ khi đi bỏ phiếu bầu tổng thống là lựa chọn giữa mình và ông Donald Trump.
Chứ không phải tham gia một cuộc trưng cầu dân ý về nhiệm kỳ tổng thống sắp hết của mình.
Như vậy, theo thông cáo của đài CNN, buổi tranh luận ngày 27 tháng
Sẽ được tổ chức tại trường quay của cơ quan ở thành phố Atlanta.
Kéo dài khoảng 90 phút và không có khán giả xem trực tiếp.
Các cuộc tranh luận trực tiếp của các ứng cử viên tổng thống luôn thu hút sự quan tâm của cử tri Mỹ. Năm.
Năm 2020, cuộc tranh luận của hai ông Joe Biden và Donald Trump đã thu hút 73 triệu người xem.
Trong khi cuộc tranh luận của ông Donald Trump và đối thủ Hillary Clinton vào năm 2016 đã thu hút 84 triệu khán giả.
Đối với hàng triệu người Mỹ, các cuộc tranh luận sẽ thể hiện sự xem xét kỹ lưỡng nhất.
Mà họ có thể dành cho một trong hai ứng viên kể từ các cuộc tranh luận.
Dẫn đến cuộc bầu cử năm 2020 từ 4 năm trước.
Đây là cơ hội để xem cả hai ứng cử viên thể hiện như thế nào trong các cuộc tranh luận quan trọng.
Đặc biệt đối với những cử tri quan tâm đến tuổi tác của họ.
Ông Donald Trump bước sang tuổi 78 vào ngày 14 tháng 6.
Và Tổng thống Joe Biden ở tuổi 82 nếu tranh cử vào tháng 11.
Họ đều đã ở trong độ tuổi cao và sức khỏe có thể ảnh hưởng đến khả năng thể hiện trong các cuộc tranh luận.
và khả năng tham gia vào các cam kết dài hạn trong chiến dịch tranh cử.
Giữa sức nóng của cuộc tranh cử, vấn đề gây quỹ.
Lại trở thành một trong số những thách thức mà ông Biden cần khắc phục.
Được biết, chiến dịch gây quỹ cho chiến dịch tranh cử năm 2024 của Tổng thống Joe Biden trong tháng 4.
Đã tụt hậu so với đối thủ Donald Trump lần đầu tiên.
Sau khi cựu tổng thống tăng cường hợp tác với Ủy ban Quốc gia Đảng Cộng Hòa.
Và tổ chức các buổi gây quỹ với số tiền lớn.
Theo các báo cáo, chiến dịch của Biden và Ủy ban Quốc gia Đảng Dân Chủ.
Đã quyên góp được hơn 51 triệu USD trong tháng.
4, thấp hơn tổng số 90 triệu USD họ quyên góp được trong tháng 3.
Và ít hơn con số 76 triệu USD mà ông Trump và Đảng Cộng Hòa báo cáo thu được trong tháng.
Ông Trump đã giành được đề cử tổng thống của Đảng Cộng hòa vào tháng 3.
Và hiện có thể gây quỹ cùng với Ủy ban Quốc gia Đảng Cộng Hòa.
Nơi con dâu của ông giữ chức đồng chủ tịch.
Số tiền gây quỹ của ông Trump trong tháng 4 đạt kỷ lục nhờ khoảng 50,5 triệu USD.
Quyên góp từ các nhà tài trợ vào đầu tháng.
Tại một sự kiện tổ chức tại nhà của tỷ phú John Paulson ở bang Florida.
Tại đây, ông Trump đã nhắc đến ông Paulson như là một ứng viên tiềm năng.
Cho vị trí Bộ trưởng Tài chính.
Việc giành được số tiền gây quỹ tranh cử lớn đã mang lại động lực rất cần thiết cho ông Trump.
Người đã thường xuyên bị ông Biden vượt qua trong việc gây quỹ.
Và ông đang đối mặt với khó khăn tài chính do các khoản phí luật sư.
Và các khoản thanh toán pháp lý tăng vọt từ các vụ kiện hình sự và dân sự.